Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 tại Nam Định đang có diễn biến phức tạp với hàng chục ca mắc mới mỗi ngày, trong đó có nhiều ca cộng đồng.
Theo thông tin mới nhất, Nam Định sẽ phong tỏa tạm thời một xã với hơn 2.000 hộ dân từ 18 h ngày 10 tháng.
Chi tiết sẽ có trong chương trình ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Tính đến 18 h ngày 10 tháng 11, tại tỉnh Nam Định ghi nhận thêm 30 trường hợp mắc mới COVID-19 trong ngày, trong đó có 19 ca mắc ngoài cộng đồng.
Đáng chú ý có tới 18 ca cộng đồng tại xã Nam Mỹ, huyện Nam Trực. Trong đó 14 bệnh nhân là học sinh trên địa bàn xã này.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Nam Trực, ngay lập tức, lãnh đạo tỉnh Nam Định đã về làm việc với huyện để kiểm tra, chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh, đồng ý với đề xuất của huyện Nam Trực. Từ 18 h ngày.
Tháng 11 năm 2021, thiết lập vùng cách ly y tế đối với toàn bộ xã Nam Mỹ với 2.015 hộ dân, 6.017 nhân khẩu.
Thời gian cách ly từ 18 h ngày mười tháng 11 đến khi có quyết định dỡ bỏ cách ly.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cũng yêu cầu huyện Nam Trực tập trung thực hiện tốt bốn biện pháp cốt lõi trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó tổ chức cách ly, phong tỏa nhanh nhất, hẹp nhất, nghiêm ngặt nhất, đảm bảo yêu cầu gia đình.
Cách ly với gia đình, người dân ở tại nhà, ai ở đâu ở yên đó, có mục tiêu, lộ trình, giải pháp phù hợp, hiệu quả để sớm kiểm soát dịch bệnh.
Xét nghiệm thần tốc, đảm bảo khoa học, hợp lý, hiệu quả và tiết kiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Với mục tiêu phát hiện, bóc tách f nhanh nhất ra khỏi cộng đồng.
Điều trị tích cực từ sớm, từ xa ngay tại cơ sở.
Đề cao ý thức người dân trong việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Không hoang mang, lo lắng, song không chủ quan, phải chủ động, bình tĩnh, linh hoạt.
Hiệu quả trong xử lý mọi tình huống của dịch bệnh theo phương châm bốn tại chỗ.
Trên cơ sở số lượng vaccine được phân bổ, huyện Nam Trực khẩn trương chỉ đạo tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đúng quy trình, nhanh chóng, thuận tiện nhất cho người dân, trên tinh thần đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức giúp người dân hiểu rõ, tin tưởng.
Và chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch để bảo vệ sức khỏe của chính mình, người thân, gia đình và cộng đồng.
Theo báo cáo của huyện Nam Trực, từ ngày 26 tháng 10 đến mùng 10 tháng 11 năm 2021, huyện ghi nhận 57 ca mắc.
Ngoài cộng đồng và trong các khu tập trung, phong tỏa.
Cao điểm từ ngày 4 tháng 11 đến nay, huyện xuất hiện hai ổ dịch phức tạp chưa rõ nguồn lây.
Từ F có yếu tố dịch tễ liên quan đến nhóm thợ xây đang thi công công trình tại Honda Vũ Minh.
Thị trấn Nam Giang. Đến sáng 10 tháng mười.
Một huyện ghi nhận 30 ca f, xã Hồng Quang 9 ca, xã Nam Cường 9 ca, thị trấn Nam Giang 1 ca, xã Nam Lợi 1 ca, xã Điền Xá 10 ca.
Giả soát truy vết được 474 trường hợp F1, 1.153 trường hợp F2.
Ubnd huyện đã ban hành quyết định thiết lập 7 vùng cách ly với 14 chốt kiểm soát dịch, thực hiện test nhanh cho gần 8.100 người.
Liên quan đến ổ dịch tại xóm Đại Thắng và xóm Trung Thành, xã Nam Mỹ, theo điều tra dịch tễ, ngày 9 tháng 11 năm 2021.
Anh NNS và vợ là chị TTL bán quần áo tại tầng 2 chợ Rồng, thành phố Nam Định.
Cháu PLA lớp 7B, trường trung học cơ sở Nam Mỹ, được trạm y tế xã Nam Mỹ test nhanh cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trung tâm y tế huyện đã lấy mẫu của ba trường hợp trên và toàn bộ hai gia đình liên quan 11 người gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh xét nghiệm.
Đến mười chín h ngày chín tháng mười một, có 5 người kết quả PCR khẳng định dương tính với covid mười chín.
Từ tối 9 tháng 11 đến 10 giờ sáng 10 tháng 11 năm 2021, huyện tiếp tục ghi nhận 16 ca F tại xã Nam Mỹ.
Trong đó có 11 ca là học sinh của các trường tiểu học Nam Mỹ và trung học cơ sở Nam Mỹ và 2 ca F tại xã Điển Xá.
Ông Lưu Quang Tuyển, Chủ tịch Ubnd huyện Nam Trực cho biết, ngay sau khi phát hiện các ca F.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện đã thiết lập các vùng cách ly và chốt kiểm soát dịch liên quan đến ca bệnh.
Đồng thời tổ chức truy vết, tiến hành test nhanh cho người dân.
và học sinh trên địa bàn xã Nam Mỹ, Điền Xá để kịp thời phát hiện sớm f.
Nhận định tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện nói chung và xã Nam Mỹ nói riêng đang diễn biến phức tạp.
Chủ tịch huyện Nam Trực đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định sớm hỗ trợ cho huyện.
Các loại vật tư y tế, nhân lực để huyện triển khai tốt công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đưa những bệnh nhân có triệu chứng nặng lên tuyến trên để điều trị.
Theo ông Trần Văn Tuyên, giám đốc trung tâm y tế huyện Nam Trực, hiện nay đội ngũ y tế bác sĩ tuyến huyện.
Còn nhiều hạn chế về con người, chuyên môn kỹ thuật, đặc biệt là trang thiết bị phòng hộ.
Sở Y tế tỉnh Nam Định cần tăng cường đội ngũ y tế về địa bàn, tăng cường phân bổ vaccine.
Để huyện triển khai tiêm rộng rãi cho người dân.
Đến hết chín tháng mười một, huyện Nam Trực đã tiêm được trên 33.100 mũi vaccine cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó trên 3 350 người tiêm đủ hai mũi, gần 27 người mới tiêm một mũi.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp tại một số xã như Nam Mỹ, Điền Xá, Nam Cường.
Ngành y tế huyện Nam Trực đang ưu tiên tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân vùng có dịch trước.
Huyện Nam Trực phấn đấu đến hết 31 tháng 12, hoàn thành việc tiêm chủng mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Nam Định cho biết, ổ dịch tại huyện Nam Trực, đặc biệt là tại xã Nam Mỹ.
Hiện nay khá phức tạp, các ca trong cộng đồng nhiều, chưa xác định được nguồn lây.
Do đó, toàn bộ hệ thống chính trị huyện cần vào cuộc sớm với tinh thần tổ chức phong tỏa cách ly gọn nhất.
Để phát hiện sớm f, không để lây lan dịch bệnh ra các địa bàn lân cận.
Phải coi chống dịch là nhiệm vụ thường xuyên.
Lực lượng công an quân đội quản lý chặt chẽ vùng phong tỏa, không để người dân tự do ra vào.
Phòng tránh lây nhiễm chéo. Đồng thời chính quyền địa phương cần chuẩn bị hậu cần tốt nhất.
Cho người dân trong vùng phong tỏa.
Sau khi ghi nhận hai ca mắc COVID-19 là công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Spectra Việt Nam ở xã Vũ Đoài, huyện Vũ Thư, Thái Bình. Cơ quan chức năng yêu cầu 600 công nhân.
Của công ty này tạm thời ở lại công ty để xét nghiệm COVID-19, phục vụ truy vết phòng dịch.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Thái Bình, ngày mười tháng 11, đơn vị này thực hiện.
Xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của 5 trường hợp nguy cơ cao làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Spectra Việt Nam, xóm 4, xã Vũ Đoài, huyện Vũ Thư, đã ghi nhận hai mẫu bệnh phẩm có kết quả dương tính.
Qua điều tra dịch tễ, đây là hai trong số 28 công nhân quê tại tỉnh Nam Định sang làm việc.
Tại công ty này từ ngày 29 tháng 10 đến nay.
Xác định đây là các ca bệnh có yếu tố dịch tễ phức tạp, liên quan đến hơn 600 công nhân.
Tại nhiều địa phương trên địa bàn huyện Vũ Thư.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện đã chỉ đạo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xã Vũ Đoài khẩn trương giả soát, truy vết và thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Để khoanh vùng dập dịch kịp thời.
Ủy ban nhân dân xã Vũ Đoài, huyện Vũ Thư cũng đã khẩn trương lập một số chốt kiểm soát.
Người ra vào xã.
Yêu cầu thân nhân của công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Spectra Việt Nam.
Tạm thời hạn chế đi lại, tự theo dõi y tế tại nhà.
Yêu cầu doanh nghiệp phải chuẩn bị gấp đầy đủ điều kiện ăn ở tạm thời.
Cho toàn bộ công nhân phải ở lại công ty.
Tối 10 tháng 11, ông Nguyễn Khắc Thận, Chủ tịch tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Thái Bình đã trực tiếp đến doanh nghiệp để kiểm tra, chỉ đạo công tác truy vết.
Khoanh vùng dập dịch tại đây.
Ông Thận yêu cầu huyện Vũ Thư, xã Vũ Đoài khẩn trương thực hiện truy vết, giả soát.
Để nắm rõ địa chỉ của từng công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp có ca f.
Thông báo đến các địa phương trong huyện.
Từ đó các xã chủ động thông báo đến từng gia đình có người thân làm việc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Spectra Việt Nam, tự giác chấp hành chỉ đạo.
Thông báo của chính quyền địa phương.
Ngành y tế khẩn trương xét nghiệm ngay trong đêm đối với các công nhân.
Người lao động làm việc trong công ty để phân loại các trường hợp có nguy cơ cao.
Nhằm thực hiện các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Thực hiện quản lý chặt chẽ 28 công nhân từ tỉnh Nam Định và công nhân là người xã Vũ Đài.
đang làm việc tại các doanh nghiệp phục vụ công tác truy vết, xác định nguồn lây.
Lực lượng công an phối hợp chặt chẽ với ngành y tế và các lực lượng ở cơ sở.
Khẩn trương truy vết các trường hợp liên quan, tổ chức xét nghiệm diện rộng.
và có biện pháp ngăn chặn kịp thời, không để dịch lây lan.
Trước diễn biến dịch lan rộng, Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định liên tiếp chỉ đạo.
Ban hành các biện pháp cấp bách nâng cao mức độ phòng chống dịch.
Tỉnh Thái Bình cũng dừng hoạt động 7 bến khách tiếp giáp với Nam Định để phòng dịch.
Trước mức độ xuất hiện hàng chục ca mới mỗi ngày, phạm vi dịch lan rộng ra toàn tỉnh.
và xuất hiện nhiều ca trong cộng đồng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Nam Định.
Đánh giá mức độ dịch của tỉnh này là phức tạp, cần phải áp dụng các biện pháp chống dịch ở mức cao.
Theo đó, Chủ tịch Ubnd tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị yêu cầu thủ trưởng các ban ngành.
Đoàn thể của tỉnh, Chủ tịch Ubnd các huyện, thành phố dừng mọi hoạt động hội nghị.
Hội thảo, tập huấn, tăng cường áp dụng công nghệ thông tin, giao tiếp trực tuyến cho các hoạt động công vụ.
Trong trường hợp cần thiết, bắt buộc phải tổ chức thì quy mô không được quá 30 người.
Phải được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh, huyện đồng ý.
Và phải tuyệt đối tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Liên quan đến tình hình dịch diễn biến phức tạp tại Nam Định, ngày chín tháng mười một.
Phía tỉnh Thái Bình đã ra quyết định dừng hoạt động đối với 7 bến khách ngang sông.
nối giữa Thái Bình và Nam Định.
Cụ thể, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã cho dừng hoạt động ba bến khách ngang sông đi sang huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Gồm bến tại xã Nam Phú, Nam Hồng và Nam Hải.
Tại huyện Kiến Sương, tạm dừng hoạt động 4 bến khách ngang sông kết nối với huyện Giao Thủy gồm.
Bến Cồn Nhì, Mộ Đạo, Ngô Đồng và Bến Kem.
Việc tạm dừng hoạt động 7 bến khách ngang sông nêu trên đều có sự thống nhất.
Giữa các địa phương thuộc tỉnh Thái Bình và Nam Định.
Hiện tại huyện Kiến Sương chỉ còn duy trì hoạt động bến phà Cồn Nhất.
nằm trên quốc lộ 37B thuộc xã Hồng Tiến.
Tuy nhiên, tất cả công dân từ huyện Giao Thủy lưu thông sang tỉnh Thái Bình.
Qua phà Cồn Nhất đều được đo thân nhiệt và bắt buộc phải quét mã QR.
Nguyên nhân rừng do tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định là đầu bến bên kia.
Trong nhiều ngày qua, trung bình xuất hiện hàng chục ca f.
Điển hình như ngày 8 tháng 11, ghi nhận 47 ca f, chủ yếu ngoài cộng đồng.
Do đó các huyện tiếp giáp với gần địa phương này là Tiền Hải và Kiến Sương.
Tỉnh Thái Bình đã chủ động khẩn trương triển khai phương án phòng chống dịch. Tới đây thời lượng của chương trình đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.